Một cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo Nga và Ukraine đang được kỳ vọng có thể mang lại.
Lối thoát cho cuộc xung đột tại Ukraine. Tuy nhiên, thời điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh hiện.
Vẫn chưa được xác định, trong khi Ukraine cho rằng hai bên đã gần như đạt được các thỏa thuận.
Thì phía Nga lại nhận định vòng hòa đàm hiện chưa đủ tiến triển để tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh giữa.
Hai nước. Ngày 3 tháng 4, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết các đại diện của Kiev.
Moscow đã gần đạt được các thỏa thuận. Đề cập đến nội dung đề xuất của các thỏa thuận.
Tổng thống Zelensky xác nhận Ukraine sẽ áp dụng quy chế trung lập, phi hạt nhân hóa.
Không liên minh. Tuy nhiên, đồng thời Ukraine sẽ có tư cách thành viên của Liên minh châu Âu EU.
Bên cạnh đó, Tổng thống Zelensky nhấn mạnh đến việc sẽ tồn tại một nhóm các quốc gia hỗ trợ.
Việc đảm bảo an ninh cho Ukraine. Trong khi đó, trưởng phái đoàn đàm phán của Nga Vladimir.
Medinsky cùng ngày cho biết, dự thảo thỏa thuận giữa Moscow và Kiev vẫn chưa sẵn sàng để đệ trình.
Lên cuộc gặp thượng đỉnh, mặc dù Ukraine đã trở nên thực tế hơn trong vấn đề trung lập và phi hạt nhân.
Ông Medinsky đồng thời khẳng định lập trường của Moscow liên quan đến tình trạng bán đảo Crimea và.
Khu vực Donbass ở miền đông Ukraine vẫn không thay đổi. Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin cho biết.
Các cuộc đàm phán Nga-Ukraine không dễ dàng, nhưng Moscow vẫn đang nỗ lực tiến hành.